Khoảng 11 giờ ngày 5 tháng 9 tại ấp An Bình, xã Bình An, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã xảy ra vụ cháy tàu cá, ước tính thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Theo đó, tàu cá do bà Hồ Văn Hương, ngụ ở phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm chủ.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội. Sau khi phát hiện vụ cháy, lực lượng chữa cháy địa phương và cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Kiên Giang đã có mặt để dập lửa, tuy nhiên toàn bộ phần thân tàu.
Đã bị cháy rụi. Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do thợ hàn bất cẩn trong lúc.
Sửa chữa tàu gây ra hỏa hoạn.